Núi non trùng điệp, hang động độc đáo lại gắn với truyền thuyết lịch sử linh thiêng.
Đó là quần thể di tích đền Trúc, Ngũ Động Sơn tại thôn Quyển Sơn, xã Thi Sơn, huyện Kim Bảng.
Đây còn là nơi bảo lưu được nhiều giá trị lịch sử và văn hóa đáng quý.
Một trong số đó là làn điệu hát dặm độc đáo đã tồn tại gần 1.000 năm nay.
Trong chương trình Sắc màu dân tộc tuần này, chúng tôi sẽ giới thiệu tới quý vị khán giả.
Hình thức hát múa cửa đền vô cùng độc đáo và linh thiêng, chỉ có duy nhất tại thôn Quyển Sơn này.
đăng ký kênh để ủng hộ kênh của mình nhé
Trong ngày hội khao quân đó đã được người dân nơi đây gìn giữ, lưu truyền đến tận bây giờ. Hát dặm Quyển Sơn ra đời như thế.
Hát dặm hay còn gọi là hát dậm là một hình thức hát cửa đền để hầu thánh.
Chỉ có duy nhất ở thôn Quyền Sơn, xã Thi Sơn, huyện Kim Bảng, tỉnh Hà Nam.
Để tỏ lòng biết ơn tới công lao của tướng quân Lý Thường Kiệt.
Người dân nơi đây lấy tiếng hát thay cho tấm lòng, dâng lên vị thánh đã được thiêng hóa của mình.
Bởi vậy, hát dặm thường chỉ được biểu diễn nơi cửa đền, cửa đình linh thiêng.
Và có những quy định vô cùng khắt khe, nghiêm ngặt đối với người biểu diễn. Thủ tục hát sẩm ở đây ấy, là phải đầu tiên là bắt đầu là mở cửa đền mùng 10 tháng Giêng.
Thì bắt đầu là huyện, tỉnh và huyện và xã là các cán bộ chủ chốt đấy, là mấy các cụ là vào dâng hương trước, xong bắt đầu là ra là cúng, một bên thì tế, một bên thì hát dặm thờ thánh. Trước kia, để được trình diễn hát dặm trong cửa đền vào đúng ngày lễ hội.
Người tham gia phải là những cô gái thanh tân, chưa chồng, có giọng hát hay và xinh xắn.
Hoặc những người phụ nữ góa bụa.
Một phường hát dặm thường có từ 15 người trở lên, đứng đầu.
Cụ trùm, sau là các con dặm biết hát múa phụ họa.
Cụ trùm phải là người vừa cao tuổi, vừa có tài hát múa.
Lại phải thuộc được nhiều bài hát trong tổng số hơn 30 bài hát dặm.
Cụ sẽ là người hát chính và lĩnh sướng cho các con dặm nghe theo.
Những người được lên làm cụ trùm cũng phải là phụ nữ góa chồng hoặc không lấy chồng.
Để đảm bảo tính tôn nghiêm của điệu hát thờ thánh.
Tuy nhiên, sau một thời gian dài bị gián đoạn liên miên bởi chiến tranh.
Ở làng không còn mấy người hát dặm.
Cách đây gần 20 năm, khi cả vùng quê Hà Nam còn vô cùng nghèo khó.
Cái ăn còn chưa đủ thì việc tập hợp một phường hát dặm lại chẳng dễ dàng gì.
Thế nên thay vì đi.

tôi đã tập hợp một phường hát dạm
Chưa chồng, một vài cụ trùm tập hợp lại những người phụ nữ trong làng.
Có giọng hát hay để hướng dẫn họ hát, tránh sự mai một của làn điệu truyền thống.
Rồi sau đó, khi điệu hát đã sống lại.
Các cụ lại mới tiếp tục tìm kiếm những cô gái trẻ tuổi để truyền lại điệu hát này.
Bởi vậy, đội hát dặm ở Quyển Sơn giờ không chỉ có những cô gái trẻ còn thanh tân.
Mà còn có cả những người phụ nữ trung tuổi vừa yêu thích điệu hát này, vừa dành nhiều tâm huyết với nó.
Họ là những người khơi gợi lại làn điệu hát dặm trên quê hương mình sau bao năm ngủ yên trong tiềm thức.
Trước kia tôi còn bé là tôi đi hát từ năm hát dậm này từ năm 11 tuổi.
Tôi hát 5 năm.
Đến khi mà nhớn lên thì là phải đi học hành, không hát được, không được đi nữa.
Thì tôi cũng vẫn giữ cái lưu truyền từ xưa đến giờ.
Thế đến bây giờ già là tôi năm nay tôi 70 tuổi.
Nhưng mà tôi vẫn là giữ cái.

Hát dậm của ngày xưa để tôi dạy chị em các trong đội đây để tập trung để mình giữ lại cái nền tảng trước kia của ngài Lý đã dạy dân ta.
Thì bây giờ chúng tôi phải giữ lại để cái lưu truyền đó.
Thế rồi mỗi một năm là các cháu trẻ nó cũng là cái tuổi nó chưa chồng, chưa lấy chồng ấy, thì là nó hát là một tháng, ròng rã một tháng đấy.
Từ mùng 10 đến mùng 10 tháng Giêng.
Đến mùng 10 tháng 2 thì mới nghỉ.
Nhưng còn già chúng tôi là coi như là một cái đội của câu lạc bộ.
Chúng tôi để giữ gìn lại cái nền văn hóa của ngày xưa.
Khi diễn xướng, cụ trùm bắt buộc phải mặc áo thụng vàng, vấn khăn vàng.
Các con dặm mặc áo nhiễu đỏ rồi thắt đai bên ngoài, đội mũ tiên đính ngọc.
Nhạc cụ trong hát dặm cũng rất đơn giản.
Chỉ có một cặp sênh do cụ trùm sử dụng để gõ nhịp và một cặp trống con do hai con dặm dùng nhạc cụ diễn sướng.

Chủ đề các bài hát dặm rất quen thuộc với cuộc sống hàng ngày của người dân.
Điều đó cho thấy dung lượng hiện thực phản ánh của dân ca hát dặm khá phong phú.
Bên cạnh đó, nội dung tín ngưỡng cũng chiếm một phần trong số các bài hát.
Hát dặm như cuốn lịch sử bằng âm nhạc, ghi lại những ngày tháng còn sơ khai của hồng hoang lịch sử con người Quyền Sơn.
Cái hát dậm của chúng tôi là đặc biệt là về riêng tất cả nước này có mỗi quê hương chúng tôi là được hát dậm, là vì có ngài Thần Lý Thường Kiệt, ngài về ngài dạy. Ngài dạy là chúng tôi là trước kia là khi ngài đánh qua trận về đây thì là ngài dạy chúng tôi hát dậm trồng dâu nuôi tầm. Cái mà tôi cảm nhận được các cái 38 làn điệu của cụ Lý, mỗi một làn điệu thì nó in sâu, in đậm vào lòng dân của Quyển Sơn.
Chúng tôi là ngài dạy chúng tôi là thứ nhất là đạo đức con người, và cái thứ hai nữa là dạy dân là làm ruộng này.
Rồi là nhất là cái đạo làm người của vợ chồng con cái là phải bảo nhau trong 38 làn điệu đó.
Mặc dù là điệu hát thờ thánh, nhưng hát dặm tồn tại trong đời sống người dân.
Gần 1.000 năm qua nên đã thấm đượm cái chất dân dã, mộc mạc của hồn quê.
Sự đơn giản được thể hiện trong cả nhạc cụ và các tổ hợp động tác múa.
Không quá cầu kỳ phức tạp, những điệu múa trong hát dặm tương đối đơn giản nhưng vẫn đủ uyển chuyển và mềm mại.
Trong số hơn 30 bài, hầu như bài nào cũng có múa.
Các động tác múa không nhiều, thường lặp đi lặp lại.
Tuy nhiên, một số tổ hợp múa vẫn rất đẹp và có nhiều chi tiết tạo dấu ấn rất riêng, không hề giống với bất cứ hình thức ca múa nào khác.
Xưa tôi lớn lên thì ở trong làng tôi thì đã có một đội hát dặm, là vì cụ Lý Thường Kiệt đã đi đánh trận.
Ngày xưa là cái cờ là cách đây phải 1.000 năm rồi, bao nhiêu nghìn năm mình nghĩ là chưa đẻ.
Thì đã có cái cờ về núi Cấm này thì là gọi là đánh trận.
Gọi là Lý Thường Kiệt dựng lên đi đánh trận về đây, xong bắt đầu ban lại cho Lý Thường Kiệt sinh ra hai cái trống 38 điệu.
Hát dậm thì sinh ra có hai cái trống này để trước khi trải quân đi thì là phải có hai cái trống để trải quân đi.
Xong đánh trận xong về thì lại có hai cái trống để rước quân, để tập hợp về chỗ Lý Thường Kiệt để mổ lợn, mổ trâu, mổ bò ăn mừng là Lý Thường Kiệt đã đánh quân trở về.
Theo một số tài liệu ghi chép lại.
Hát dặm có khoảng 38 làn điệu.
Trong quá trình biểu diễn, Phường hát dặm gần như nối liền các bài với nhau, tạo thành một chỉnh thể xuyên suốt từ đầu tới cuối.
Giai điệu của nhiều bài về cơ bản khá giống nhau, đặc biệt những bài có cùng nội dung liên quan tới tín ngưỡng đều có giai điệu trang nghiêm, thành kính.
Những bài có nội dung về lao động sản xuất và thể hiện tâm tư, tình cảm.
Có giai điệu trữ tình, nhẹ nhàng và sâu lắng.
Vì vậy, sự khác nhau lớn nhất là ở phần lời bài hát.
Nếu mà nói về tâm linh thì những con dậm trong làng dậm thì rất nhiều người biết hát dậm và biết múa dậm.
Nhưng để mà hát được dậm và giữ được cái làn điệu dậm này thì rất là khó. Cho nên là chúng tôi phải học và ngay bản thân tôi là phải học từ bé.
Đất nước ta đang mở cửa để bảo tồn lại cái di sản văn hóa.
Cho nên là tôi thấy là cái làn điệu hát dậm của chúng tôi là rất mượt mà và cụ Lý Thường Kiệt sáng tác ra cái bài hát này ăn sâu vào lòng người và dạy dân tất cả những cái gì mà trên dân Quyển Sơn đã có thì cụ đều dạy.
Lời ca trong hát dặm có các thể thơ bốn chữ, năm chữ, thơ tự do, lục bát, tứ tuyệt, khá đa dạng về thể thức.
Đến nay, nhiều tài liệu nghiên cứu về hát dặm đã trở thành nguồn tư liệu dồi dào cho lớp lớp con cháu sau này tại Quyển Sơn lưu giữ vốn quý của cha ông để lại.
Hiểu được giá trị đằng sau mỗi câu từ của hát dặm.
Nhiều thế hệ ở làng đang quyết tâm giữ cho được làn điệu của quê hương mình. Những.
Thế đến bây giờ thì bá Phẩm là có điều kiện để đi dạy dạy được các cháu. Thế rồi thì dạy các cháu để giữ gìn cái bản sắc dân tộc của mình. Thế chúng tôi cũng có lúc là rỗi rãi là chúng tôi cũng tham gia để giúp đỡ thêm vào cái công việc dạy các cháu này.
Thế đây coi như vậy là bà Phẩm đây là rất là sung hướng và quan tâm đến các cháu.
Mà dạy dỗ các cháu đến nơi đến chốn để hát những cái điệu thờ ngài để giữ gìn về sau này mãi mãi bảo tồn.
Cụ Trùm, cụ cũng hết lòng tâm huyết với lại những làn điệu hát dậm của quê nhà.
Và cụ cũng rất là muốn là quyết tâm và bảo vệ và quyết tâm để gìn giữ và lưu trữ lại những các cái làn điệu để cụ truyền cho các con cháu mai sau.
Và đến bây giờ tôi cũng chỉ là một học trò của cụ. Dù là rất là cao tuổi rồi nhưng mà cũng chỉ là một học trò, như mình gọi là học trò lớn của cụ.
Theo tôi là tôi cũng thấy cụ là cụ cũng rất tâm huyết với nghề và cũng rất là tâm huyết với làng.
Và cái thứ nhất và rất là tôn thờ.
Của một vị tướng lừng danh, cho nên là cụ quyết tâm và cũng là quyết tâm để bảo vệ cái di sản văn hóa độc đáo của quê nhà.
Nên cụ đã lưu truyền lại cho các cháu và dạy các cháu từ thế hệ này đến thế hệ khác.
Ngay từ tấm bé, trẻ em nơi đây cũng đã được nghe, được xem người lớn dạy nhau hát, nói chuyện với nhau về dặm.
Nên cũng nhớ được tương đối đầy đủ các bài bản và lối diễn xướng.
Bé Nguyễn Ngọc Khánh Linh, 6 tuổi, cùng em gái mình 5 tuổi, thích hát dặm hơn thích được cho kẹo, cho bánh như các bạn cùng lớp mầm non.
Mỗi buổi chiều tan lớp, bà hoặc mẹ đón muộn là hai bé lại dắt tay nhau đến nhà cụ Trùm Phầm để được nghe cụ dạy hát dặm.
Hai đứa bé đang ở cái tuổi vẫn phải để mẹ bón cơm từng bữa, nhưng đã biết yêu cái dặm nhiều như thế.
Là đáng quý.
Giọng hát còn ngọng líu ngọng lo, hơi còn ngắn.
Đôi tay mũm mĩm, lóng ngóng đáng yêu, nhưng cứ nghe thấy dặm là im lặng, ngoan ngoãn đến say mê.
Có lẽ bởi tình yêu dặm được truyền từ người tóc đã bạc trắng cho đến những đứa trẻ học nói còn chưa sõi đã nghe hát dặm.
Nên niềm đam mê ấy mới thấm dần, ngấm dần vào tuổi thơ.
Và trở thành niềm yêu thích bền chặt đến như vậy.
Đội ngũ hát dặm từ 16 đến 20 cô gái Thanh Tân.
Do hàng năm đều có những cô gái đi lấy chồng, cho nên bà Trùng Phẩm phải thường xuyên tuyển chọn, dạy dỗ, hướng dẫn những cô gái mới lớn để bổ sung vào đội hát.
Hơn nữa, cụ Phẩm còn giữ vai trò điều hành, tổ chức hát dặm trong những ngày lễ hội.
Trong suốt một tháng trước khi hội chính được diễn ra, bà và các cô gái hát dặm phải tập luyện cật lực, ròng rã tại đình làng.
Mình lưu giữ thì cứ quyển này nát thì lại chép sang quyển kia.
Thế rồi ai theo mình thì mình cứ phải truyền dạy cho người ta.
Thế rồi người ta thích thì về sau người ta lại truyền dạy cho người khác chứ.
hết cái đời của mình thì lại thế hệ khác nó nên chứ

Vẫn hết sức dạy cho các cháu, cũng mong muốn cho các cháu là sau này thế hệ sau.
Này là để cho các cháu mãi mãi để.

Là một loại hình tồn tại trong đó có tính nguyên hợp, gồm cả múa, cả hát.
Cụ Phẩm không chỉ dạy tất cả các cô gái từng làn điệu mà còn phải hướng dẫn tỉ mỉ từng động tác múa, sao cho chính xác và đẹp đẽ nhất.

Hát dặm là loại hình dân ca nghi lễ tế thần, cầu mong cuộc sống mưa thuận, gió hòa, mùa màng tốt tươi.
Cho nên bà Trùm không chỉ truyền dạy đơn thuần những làn điệu hát dặm cho thế hệ trẻ.
Mà còn là người thông quan giữa người dân và thế giới thần linh.
Vì vậy tính thiêng liêng và tính đời thường hòa quyện, đan xen chặt chẽ vào nhau.
Nghệ nhân Trịnh Thị Phẩm luôn tâm huyết, cố gắng gìn giữ, bảo tồn văn hóa phi vật thể.
Để trao chuyển cho thế hệ mai sau cái hồn cốt của dân tộc.
Nhờ đóng góp một phần công sức lớn trong việc khôi phục lại hát dặm và truyền dạy cho đời sau.
Mà cụ Trịnh Thị Phẩm đã vinh dự được công nhận là nghệ nhân dân gian.
Đó là một trong những ghi nhận của Đảng và Nhà nước với công lao và tâm huyết của bà.
Với văn hóa truyền thống của cha ông.
Và câu chuyện tình yêu Chí Phèo Thị Nở.
Nhưng ít ai biết được rằng, ở mảnh đất chiêm trũng này còn có những món ăn dân dã đến mức giản dị.
Mà đậm đà tình quê.
Sẽ thật khó quên nếu du khách đã từng thưởng thức món bánh cuốn chả nướng thơm lừng.
Tại mảnh đất đậm đà tình người này.
Bánh cuốn vốn là một thức bánh quen thuộc của người dân nhiều nơi.
Nhưng bánh cuốn nơi đây có hương vị rất riêng.
Bánh cuốn được làm từ gạo tẻ, trắng ngần và trắng mỏng.
Dụng cụ làm bánh cũng khá đơn giản.
Thường thì khi khách tới ăn, chủ quán mới bắt đầu tráng bánh.
Để bánh vừa nóng vừa thơm mùi của gạo.
Bàn tay nhanh thoăn thoắt, múc gáo bột trắng đều trên khuôn tròn.
Nhanh tay dùng gáo láng cho bột trắng mỏng trên mặt khuôn.
Chừng mấy phút là được mẻ bánh.
Bánh lấy ra phải trắng muốt, óng ả.
Miếng bánh phủ chút mộc nhĩ thái nhỏ thơm tho.
Tôi ngâm gạo được 3 tiếng là tôi xay.
Xay xong về hôm sau là tôi chắt nước đi là tôi tráng.
Tôi tráng thì tôi phải pha bột với cái múc bột là phải vừa vặn.
Nó mới rèn bánh, tráng bánh thì nó mới ngon.
Bánh cuốn ăn kèm với chả nướng.
Thịt tẩm ướp gia vị rồi được xiên vào que tre, đàn nướng trên than hoa hồng rực.
Trả khi chi.
Phải vàng xém cạnh, thịt săn lại, vừa thơm vừa đậm đà mà vẫn không bị kiệt nước, làm mất đi vị ngọt và béo của miếng thịt.
Chả nướng sẽ được chan vào nước chấm nóng với đủ vị mặn, ngọt, chua cay nhưng các vị đều rất hài hòa.
Rắc chút hạt tiêu và thêm đu đủ xanh cho đầy vị.
Bánh cuốn ăn kèm với ít rau thơm và hoa chuối.
Bất kể ai đã từng vào Nam, ra Bắc, nếu qua đây đều dừng chân thử món ngon này và đã ăn một lần là lại muốn ăn lần nữa.
Đã nói đến bánh cuốn thì phải nói Quế Quyển nổi tiếng, đã từng cung cấp cho địa phương cũng như các tỉnh lân cận, và hiện nay một số các gia đình còn cung cấp cho thành phố Phủ Lý.
Món bánh cuốn chả nướng đặc trưng của mảnh đất Hà Nam chiêm trũng này chinh phục được cả những thực khách sành ăn.
Hương vị đặc trưng của gạo trắng, của thịt lợn, của những thứ rau gần gũi với mọi người trở thành một thức quà hàng ngày.
Một thức quà tuy giản dị nhưng hễ đi xa là khó quên, vương vấn.
Chúng tôi luôn hy vọng chương trình mang đến nhiều thông tin thú vị cho quý vị khán giả.
Và đến đây thì chương trình Sắc màu dân tộc cũng xin được tạm dừng.
Mọi ý kiến đóng góp xin quý khán giả gửi về hòm thư phongvanhoa@nhandan.org.vn hoặc qua số điện thoại.
Xin cảm ơn quý vị và các bạn đã quan tâm theo dõi. Xin kính chào và hẹn gặp lại.